Nhằm chia sẻ với những thiệt hại của người dân Quảng Bình sau sự cố môi trường biển và trận lũ lịch sử vừa qua.
Chiều 30 tháng 10, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực cùng đoàn công tác của Chính phủ.
Đã làm việc đối thoại với ngư dân xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình về chính sách bồi thường thiệt hại.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình và ý kiến của nhiều người dân xã Cảnh Dương.
Sự cố ô nhiễm môi trường biển vừa qua đã ảnh hưởng trực tiếp và nghiêm trọng đến sản xuất và đời sống của 2.130 hộ dân.
Tuy nhiên, sau khi niêm yết công khai việc bồi thường thiệt hại theo nội dung các văn bản hướng dẫn của cấp trên.
Người dân xã Cảnh Dương đã có những ý kiến thắc mắc, chưa đồng ý với một số định mức bồi thường.
Trong đó, mức bồi thường thiệt hại đối với nhóm tàu có công suất từ 90 mã lực đến dưới 250 mã lực.
Và tàu thuyền lắp máy vùng lộng trong quyết định 1880 của Thủ tướng Chính phủ còn thấp.
Phát biểu tại buổi làm việc đối thoại với ngư dân, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Chia sẻ khó khăn do sự cố ô nhiễm môi trường biển gây ra đối với đời sống của nhân dân bốn tỉnh miền Trung nói chung.
Bà con ngư dân Cảnh Dương nói riêng.
Thưa với bà con, bồi thường tiền nếu mà chúng ta nói bao nhiêu cho đủ thì chắc cũng khó.
Vấn đề là làm sao để bà con ổn định, phát triển, chuyển đổi nghề nghiệp.
Để chúng ta phát triển bền vững.
Phát triển bền vững trên cơ sở là phát triển các cái ngành nghề, các cái dịch vụ.
Xây dựng nhiều nhà máy hơn nữa, xây dựng nhiều công trình hơn nữa.
Chúng ta có những cái công cụ là khoa học để kịp thời phát hiện, xử lý những cái sự cố môi trường.
Còn những cái gì bà con nêu ra chính đáng thì rồi đây.
Chỉ đạo để khắc phục những cái hậu quả về sự cố môi trường sẽ ghi nhận đầy đủ, hợp lý và sẽ báo cáo lại với bà con.
Cũng nhân dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình và đoàn công tác.
Đã thăm gặp gỡ linh mục quản xứ Xuân Hòa và tặng quà cho ba hộ dân ở thôn Xuân Hòa, xã Quảng Xuân, huyện Quảng Trạch.